Hơn 90 năm trước, sách Xem Tết ra đời, mở lối cho các ấn phẩm phục vụ Tết trong lịch sử xuất bản nước ta.
Sau một thời gian gián đoạn từ năm 1958, truyền thống ấy lại được nối lại vào xuân này.
Với ấn phẩm sách Tết Kỷ Hợi năm 2019 vừa ra mắt mới đây tại Hà Nội.
Với nội dung phong phú xoay quanh 8 chủ đề văn, thơ, nhạc, sử, cổ tích, bình thơ, góc nhìn và vĩ thanh.
Sách Tết Kỷ Hợi 2019 ghi lại những cảm xúc, suy tư, dấu ấn mang hơi thở của ngày Tết hiện đại.
Đồng thời cũng khôi phục và lưu giữ các phong tục, hương vị Tết xưa của người Việt.
Sách Tết luôn được coi là những giai phẩm chất lọc.
Thế nên ấn phẩm sách Tết Kỷ Hợi 2019 có sự tham gia của rất nhiều những nhà văn, nhà thơ.
Các họa sĩ, nhạc sĩ, nhà phê bình, nghiên cứu nổi tiếng.
Qua cuốn sách Tết Kỷ Hợi 2019, những người làm sách mong muốn mang truyền thống đẹp của ngành xuất bản trở lại.
Như món quà nhỏ cho ngày xuân thêm trọn vẹn, nối dài truyền thống làm sách Tết của cha ông.